Để khắc phục những tồn tại hạn chế trong công tác quản lý vận hành, sử dụng nhà trung cư từ quý 2 năm 2020.
Sở Xây dựng Hà Nội sẽ tiến hành kiểm tra hàng loạt trung cư tại 19 quận huyện.
Theo kế hoạch kiểm tra của Sở Xây dựng, trong quý 2 năm 2020 sẽ kiểm tra tại các quận huyện Long Biên.
Nam Tử Liêm, Bắc Tử Liêm, Hà Đông, Thanh Xuân, Cầu Giấy, Ba Đình, Đống Đa, Tây Hồ, Hai Bà Trưng, Hoàng Mai và Thanh Trì.
Trong quý 3 và quý 4 năm 2020 sẽ kiểm tra tại các huyện Gia Lâm, Hoài Đức, Chương Mỹ, Thanh Oai, Mê Linh, Đan Phượng và Quốc Oai.
Mục tiêu của đợt kiểm tra này sẽ làm rõ những hạn chế khó khăn cần tháo gỡ, xác định nguyên nhân trách nhiệm nhằm kịp thời chấn chỉnh.
Hướng dẫn, khắc phục những tồn tại hạn chế trong công tác quản lý, vận hành sử dụng nhà trung cư.
Với những chủ đầu tư không chấp hành các quy định về quản lý, sử dụng nhà trung cư, sẽ công khai danh sách trên tất cả các phương tiện thông tin đại chúng.
Theo thống kê mới nhất, Hà Nội có gần 2.600 trung cư và 13,5% dân số Hà Nội đang sinh sống ở trung cư.